Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, hôm nay Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp.
Cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã đi kiểm tra dự án công trình hồ chứa nước Ia Mơ tại xã Ia Mơ, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Dự án hồ chứa nước IAM có ý nghĩa quan trọng phục vụ ba tiêu chí chính là an ninh quốc phòng, ổn định tái định cư.
Và phục vụ nhu cầu tưới cho khoảng 14.000 ha lúa và cây trồng khác cho hai tỉnh Gia Lai và Đắk Lắk.
Đến thời điểm này, dự án đã hoàn thiện đầu tư giai đoạn 1 và đang triển khai giai đoạn 2 với tổng mức đầu tư gần 3.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hiện vướng mắc của dự án chính là việc chuyển đổi gần 12.000 ha đất rừng thuộc hai tỉnh Gia Lai và Đắk Lắk. Hợp phần bồi thường hỗ trợ tái định cư và cả.
Thành khu vực đất sản xuất thuộc khu tưới của dự án.
Để tháo gỡ những vướng mắc này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cùng tỉnh Gia Lai tiến hành khảo sát lại toàn bộ diện tích chuyển đổi này.
Từ đó tỉnh Gia Lai sẽ trình một dự án tổng thể để bộ cùng các bộ ngành liên quan nghiên cứu xem xét trình chính phủ.